hội đồng xét xử cho biết cổ đông công ty sở hữu tòa nhà này thực chất là con cháu của bị cáo trương mỹ lan nên đây là tài sản của bị cáo
Tòa đã bác yêu cầu. Hội đồng xét xử cho biết, cổ đông công ty sở hữu tòa nhà này thực chất là con cháu của bị cáo Trương Mỹ Lan, nên đây là tài sản của bị cáo. Do đó, hội đồng xét xử tuyên tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo.
Tài sản này, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chỉ cho trùng tu, không được thay đổi hiện trạng.
Đối với tòa nhà ở 75 Nguyễn Huệ mà Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cho SCB thuê.
Hội đồng xét xử xác định đây là tài sản của Trương Mỹ Lan.
Nên tuyên tiếp tục kê biên nhằm đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Đối với loạt bất động sản tại các quận 1, quận 7, quận 4, quận Phú Nhuận, Tp Hcm.
Hội đồng xét xử cũng tuyên tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ dân sự của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra, công ty cổ phần TNT Hạ Long và công ty Âu Lạc đã nhận từ Trương Mỹ Lan.
Hơn 6.090 tỷ đồng để chuyển nhượng 18 triệu cổ phần.
Hội đồng xét xử cho rằng bị cáo Lan có nghĩa vụ rất lớn phải thực hiện.
Tiền bị cáo đưa cho hai công ty này là tiền từ SCB.
Do đó hội đồng xét xử cho rằng phải thu hồi về cho SCB.
Nên buộc công ty cổ phần TNT Hạ Long và công ty Âu Lạc nộp lại 6.090 tỷ đồng.
Với tài sản kê biên của bị cáo Trương Huệ Vân, Tổng giám đốc công ty tập đoàn quản lý bất động sản Windsor.
và là cháu gái của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo được bị cáo Lan nuôi nấng từ nhỏ.
Bản chất tài sản là của bị cáo Trương Mỹ Lan nên tuyên tiếp tục kê biên, đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Số tiền 5,2 triệu USD mà bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Kiêm trưởng đoàn thanh tra tại SCB nhận hối lộ.
Hội đồng xét xử xét thấy tiền này do bị cáo Trương Mỹ Lan rút ra khỏi SCB.
Là công cụ thực hiện hành vi phạm tội nên cần tịch thu xung công quỹ nhà nước.
Ngoài ra, tòa buộc bị cáo Đỗ Thị Nhàn phải nộp phạt 100 triệu đồng ngoài trách nhiệm hình sự.
Đối với hơn 1.100 mã tài sản còn lại trong vụ án đang thế chấp ở SCB.
Hội đồng xét xử tuyên giao cho SCB tiếp tục quản lý xử lý để thanh toán dư nợ.
Trong số này có một số mã tài sản thuộc sở hữu của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nhưng cho người khác đứng tên hộ.
Hội đồng xét xử áp dụng xem xét theo nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Trên tổng số tiền thiệt hại là 498.000 tỷ đồng.
Về trách nhiệm dân sự, thực tế bị cáo Trương Mỹ Lan chiếm đoạt.
Gây thiệt hại hơn 677.000 tỷ đồng, tương đương dư nợ của 1.284 khoản vay.
Thực chất bản chất hơn 1.280 khoản vay của SCB.
Các bị cáo thực hiện không đúng quy định pháp luật.
Số hợp đồng này là phương thức thủ đoạn để bị cáo Lan rút tiền SCB sử dụng.
Do đó, tòa chỉ buộc bị cáo Lan bồi hoàn tiền lãi.
Toàn bộ dư nợ hơn 1.280 khoản vay được xác định chiếm đoạt.
Gây thiệt hại 677.000 tỷ đồng cho SCB.
Theo hội đồng xét xử, tính toán khấu trừ phần nghĩa vụ của bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Công ty Capella.
Và bị cáo Dương Tấn Trước, cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt.
Thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp đã hoàn trả cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thì số tiền mà bị cáo Trương Mỹ Lan còn phải khắc phục là 673.849 tỷ đồng.
Tòa ghi nhận sự tự nguyện của bị cáo Dương Tấn Trước nộp lại hơn 2.200 tỷ đồng.
Đã nhận của Trương Mỹ Lan.
Một số cá nhân nhận tiền từ bị cáo trước, nguồn tiền có được từ vụ án.
Tòa yêu cầu phải nộp lại.
Đối với những số tiền mà các bị cáo tự nguyện nộp khắc phục hậu quả vụ án.
Hội đồng xét xử cho rằng trong vụ án này.
Tòa không buộc các bị cáo phải chịu trách nhiệm dân sự.
Song các bị cáo tự nhìn nhận sai phạm, tự nguyện nộp tiền.
Hội đồng xét xử sẽ ghi nhận tình nguyện và xem xét giảm nhẹ khi lượng hình.
Do đó những số tiền này sẽ được chuyển cho SCB.
Khấu trừ nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong vụ án.
Với số tiền cổ phiếu, đồ vật đã kê biên phong tỏa.
Thì tiếp tục thực hiện để đảm bảo nghĩa vụ của bị cáo Lan.
Theo hội đồng xét xử, trong quá trình SCB thu hồi nợ.
Khi đã giải quyết xong các khoản nợ, phần còn lại SCB phải phối hợp.
Với cơ quan điều tra xác định tài sản nào của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Để tiếp tục đảm bảo nghĩa vụ thi hành án cho bị cáo.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.